Trong thời gian gần đây, các lực lượng chống buôn lậu của tỉnh Lạng Sơn đã có nhiều nỗ lực trong đấu tranh ngăn chặn buôn lậu và gian lận thương mại.
Từ đó đã phát hiện và xử lý kịp thời nhiều vụ buôn lậu trên tuyến biên giới.
Tuy nhiên, tình hình buôn lậu, hàng giả, hàng cấm, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ trên tuyến biên giới Lạng Sơn vẫn còn diễn biến phức tạp.
Các chủ buôn lậu ngày càng có nhiều thủ đoạn tinh vi như lợi dụng hàng chuyển khẩu, chuyển cảng để gian dối trong khai báo hải quan.
Trà trộn hàng nhập lậu đi qua cửa khẩu đến việc xé lẻ hàng hóa mang vác lậu qua đường mòn biên giới.
Thậm chí thuê cả kiosk bán hàng trong khu vực cửa khẩu, bí mật lập xưởng in thủ công nhãn mác giả xuất xứ hàng hóa.
Hải quan của Chi cục Hải quan Tân Thanh đã phát hiện tại các kiosk 15, 17, 19 tại khu vực chợ Sài Gòn Tân Thanh đang có tàng trữ một số hàng hóa nghi là hàng hóa nhập lậu. Ngoài các cái vỏ bao bì thì đều có ghi chữ Trung Quốc, mà trên sản phẩm là ghi Made in Thái Lan.
Và tại hiện trường chúng tôi đã thu giữ được ba cái công cụ đang in ấn những cái nhãn hiệu lên các cái vỏ cốc inox.
Không chỉ tại khu vực biên giới, trong nội địa công tác đấu tranh phòng chống và gian lận thương mại cũng cam go không kém.
Theo số liệu thống kê của Ban chỉ đạo 389 tỉnh Lạng Sơn.
Tính từ đầu năm 2019 đến nay, các lực lượng chống buôn lậu của tỉnh đã kiểm tra, phát hiện, bắt giữ và xử phạt vi phạm hành chính trên 2.400 vụ.
Bằng 108% so với cùng kỳ năm 2018. Tổng số tiền xử phạt trên 38 tỷ đồng, khởi tố 220 vụ với 290 đối tượng.
Chúng tôi tăng cường các hoạt động phối hợp, trong đó chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng như công an, hải quan, biên phòng và chính quyền cơ sở.
Để thu thập thông tin tình hình hoạt động của các đối tượng.
Rồi chúng tôi tiếp tục phối hợp với các cơ quan thuế và các cơ quan chức năng khác xây dựng, tham mưu cho Ban chỉ đạo 389 tỉnh cũng như Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành các quy định quản lý các tổ chức cá nhân sử dụng hóa đơn để xuất bán hàng hóa nhập lậu đưa vào thị trường nội địa.
Chống buôn lậu là cuộc đấu tranh trường kỳ và khó khăn, nhưng với sự đoàn kết tương trợ của các lực lượng chức năng trên mặt trận đấu tranh chống buôn lậu.
Sự chỉ đạo quyết liệt của Ban chỉ đạo 389 tỉnh, Lạng Sơn đã, đang và tiếp tục thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo 389 Trung ương.
Trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, hạn chế thấp nhất tình trạng buôn lậu qua địa bàn quản lý.